Chiều ngày 10 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ ba.
Dự đại hội có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phát biểu tại đại hội, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện cho rằng.
Quán triệt sâu sắc lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Phong trào thi đua yêu nước đã trở thành động lực thúc đẩy ngành văn hóa thể thao và du lịch.
Nỗ lực phấn đấu, khắc phục khó khăn, hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị mà Đảng và Nhà nước giao.
Sự nghiệp văn hóa, thể thao và du lịch đã có những bước phát triển vững chắc.
Đời sống văn hóa tinh thần của người dân được nâng lên, khẳng định vai trò văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội.
Vừa là mục tiêu, vừa là động lực thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội.
Đại hội là sự kiện chính trị quan trọng nhằm biểu dương và tôn vinh các tập thể lao động.
Điển hình tiên tiến giai đoạn 2016-2020, từ đó lan tỏa hơn nữa trong phong trào thi đua yêu nước trong các tầng lớp nhân dân.